Gần một năm sau khi mở thành công vòng cầu đầu tiên trên phố Gầm Cầu.
Ban quản lý khu phố cổ Hà Nội mới đây đã được chấp thuận để tiếp tục đục thông 5 vòng cầu liên tiếp.
Đây cũng là bước đầu trong dự án cải tạo không gian vòng cầu dẫn lên cầu Long Biên.
Song song với đó là hoạt động thiết kế không gian bên trong vòng cầu nhằm tạo ra những không gian văn hóa mới tại thủ đô.
Năm vòm cầu được cải tạo thí điểm là từ vòm số 79 đến số 83, đoạn đường dẫn lên cầu Long Biên.
Theo chuyên gia, mỗi đợt chỉ được tiến hành thi công từng vòm, đồng thời phải tổ chức kiểm tra, theo dõi, bảo đảm an toàn.
Bởi đây vẫn là tuyến đường sắt Hà Nội Đồng Đăng được sử dụng và vận hành hàng ngày.
Trước đó tháng 6 năm 2019, vòng cầu số 93 được mở ra và được đánh giá bảo đảm các yếu tố về an toàn chịu lực cho cây cầu.
Việc mở thêm 5 vòng cầu cùng với không gian bích họa Phùng Hưng.
Mục đích sẽ tạo thành một không gian văn hóa, thương mại và dịch vụ mới của thủ đô.
Gắn với các nghề thủ công truyền thống, thủ công mỹ nghệ của quận Hoàn Kiếm trong thời gian tới.